Trước tình hình dịch bệnh tả lợn châu Phi còn diễn biến khó lường.
Người chăn nuôi tỉnh Hà Nam quan tâm tái đàn lợn theo hướng chăn nuôi an toàn sinh học.
Đem lại hiệu quả kinh tế cao.
Theo thống kê của Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Hà Nam.
Thời gian qua, tỉnh Hà Nam có trên 132 con lợn đã phải tiêu hủy vì dịch tả lợn châu Phi.
Trong đó phần lớn là của các hộ chăn nuôi nhỏ lẻ.
Những trang trại lớn thực hiện đúng quy trình chăn nuôi an toàn sinh học.
Thì tỷ lệ bị dịch tả lợn châu Phi là rất ít.
Thúc đẩy phát triển chăn nuôi theo hướng an toàn sinh học.
Không chỉ góp phần phát triển chăn nuôi bền vững.
Đây chính là xu thế phát triển của chăn nuôi hiện đại.
Mang lại lợi ích cho cả người sản xuất và người tiêu dùng.